chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Điều tra thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định, ngay trước thời điểm 8 thanh niên chặn xe để đánh anh Nam, anh Luân, thì có anh Nguyễn Văn Cửu, sinh năm 1982, là công an viên xã Đông Phương Yên có đi xe máy qua khu vực đó nhưng không dừng lại và không biết, không tham gia vào sự việc trên.
Anh Luân trình bày với cơ quan điều tra công an thành phố.
Trong quá trình xô xát, anh Luân bị ngã xuống ruộng nước, sau đó bỏ chạy tiếp, quay lại xe ô tô thì thấy rơi một điện thoại di động LG D682 màu đen.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tổ chức truy tìm nhưng chưa thấy.
Hiện Công an thành phố Hà Nội đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố tiếp tục điều tra, thu thập củng cố tài liệu, chứng cứ, làm rõ hành vi, mức độ sai phạm của các đối tượng có liên quan đến vụ hành hung hai luật sư để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.